Nằm trong chuỗi sự kiện hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất 2017 và kêu gọi hành động khẩn cấp đối phó với tình trạng biến đổi khí hậu toàn cầu.
Sáng nay tại trường Đại học Trà Vinh, đại diện lãnh đạo các sở ban ngành và khoảng 400 đoàn viên thanh niên của tỉnh đoàn đã tham gia hưởng ứng giờ trái đất.
Chiến dịch Giờ trái đất năm 2017 tại Việt Nam được triển khai rộng rãi khắp 63 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Theo đó thì Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và 60 tỉnh thành phố sẽ đồng loạt tắt đèn từ 20 giờ 30 phút đến 21 giờ 30 phút tối nay, ngày 25 tháng 3.
Với thông điệp "Tắt đèn bật tương lai", lãnh đạo tỉnh Trà Vinh đã kêu gọi cộng đồng sử dụng điện hiệu quả vì lợi ích gia đình và bảo vệ môi trường, vì các thế hệ tương lai.
Sau lễ meeting, gần 200 tình nguyện viên đã diễu hành qua các trục đường chính trong thành phố với băng cờ, khẩu hiệu và phát tờ rơi.
Kêu gọi mọi người hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất 2019.
Đây là năm thứ năm tỉnh Trà Vinh hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất.
Theo báo cáo, năm 2016, toàn ngành điện lực Trà Vinh đã thực hiện tiết kiệm được gần 19 triệu kWh điện, đạt 115,84% kế hoạch tổng công ty giao, tăng 7,62% so với năm trước.